Một nhóm đông các đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp cùng công an huyện Thạnh Phú bắt quả tang.
Tại hiện trường, 18 đối tượng bị bắt quả tang cùng một bộ tài xỉu, 3 xe mô tô, 19 điện thoại di động.
Số tiền gần 216 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc trên do Bùi Thị Lài.
Chú thị trấn Thạnh Phú đứng ra tổ chức và thu lợi bất chính.